Tại tỉnh Đắk Lắk, các ngành chức năng của tỉnh liên tục phát hiện nhiều ổ dịch lở mồm long móng trên đàn lợn tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Dịch đang bùng phát mạnh khiến cho người chăn nuôi ở tỉnh Đắk Lắk hết sức lo lắng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, đến nay dịch bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên đàn lợn tại 5 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Tổng số gia súc mắc bệnh là 393 con.
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y phối hợp với chính quyền các địa phương.
Triển khai các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng, thực hiện tổng tiêu độc khử trùng chuồng trại, môi trường, kiểm soát chặt chẽ.
Việc vận chuyển buôn bán giết mổ lợn trên địa bàn, các tuyến giao thông trọng điểm.
Các địa phương cần tăng cường tuyên truyền cho người dân về tác hại của bệnh lở mồm long móng.
Hướng dẫn người dân các biện pháp phòng chống dịch bệnh, phối hợp với các cơ quan chức năng phát hiện xử lý khi dịch bệnh lở mồm long móng xảy ra.